Hội đồng xét xử tuyên án vụ Vạn Thịnh Phát đã hơn một tháng, nhưng nhiều tình tiết đến nay vẫn đang dần hé lộ.
Đặc biệt, loạt giao dịch của các cá nhân tổ chức với bà Trương Mỹ Lan khiến những người quan tâm vụ án bất ngờ.
Lớn nhất có lẽ là vụ Trương Mỹ Lan thông qua Vivaland mạnh tay chi 147 triệu USD trả cho Amaland để nẫng tay trên dự án khu tái định cư khu đô thị Sinh Việt.
Nhiều loại tài sản, bất động sản, tiền bị kê biên, phong tỏa giao dịch liên quan vụ án.
Trong số đó, bất ngờ nhất là số các phương tiện bị kê biên, bao gồm 3 chiếc siêu xe Rolls-Royce Phantom rồng và Ghost 1, chiếc du thuyền The River Sài Gòn, hàng chục xe sang các loại.
Cũng có những giao dịch được xác định là không liên quan vụ án, tài sản đã được giải tỏa kê biên trả lại cho người dân.
Ví dụ, xếp công ty OneTrust, ông Nguyễn Sơn Hải Long bị ngăn chặn giao dịch 14 bất động sản của bản thân.
Và những người trong gia đình. Sau quá trình xét xử, xác định không liên quan đến vụ án này, ông Hải Long được nhận lại tài sản.
Đây là các lô đất ở thị xã Tân An, tỉnh Long An. Phần lớn các tài sản tiếp tục bị kê biên phong tỏa đều để đảm bảo thi hành án cho Trương Mỹ Lan hoặc các bị cáo khác theo bản án.
Ví dụ, ông Dương Tấn Trước vẫn còn nghĩa vụ phải bồi hoàn cho ngân hàng SCB số tiền hơn 692 tỷ đồng, khoảng 40 bất động sản liên quan đến ông Dương Tấn Trước và các tài khoản ngân hàng tiếp tục bị phong tỏa.
Bất ngờ nhất.
Là số tài sản bị kê biên của Trương Huệ Vân, cháu gái Trương Mỹ Lan.
Cơ quan điều tra đã phong tỏa một tài khoản thanh toán của Trương Huệ Vân tại ngân hàng HSBC có số dư hơn 2,86 tỷ đồng và một sổ tiết kiệm cũng mở tại HSBC có số dư 2,2 tỷ đồng.
Các tài sản này đều đảm bảo cho việc khắc phục hậu quả vụ án của Trương Mỹ Lan.
Tuy vậy, danh sách các đồ vật bị thu giữ của các bị cáo còn ghi nhận Trung Huệ Vân bị thu giữ một CPU để bàn của bộ phận kế toán.
Ba chiếc điện thoại và 11 chiếc đồng hồ niêm phong trong một hộp giấy.
Khác lạ là các tài sản này tiếp tục bị tạm giữ để giải quyết trong giai đoạn 2, chứ không phải để khắc phục hậu quả vụ án trong giai đoạn 1.
Không chỉ tài sản khủng liên quan đến Trương Mỹ Lan mà một cái tên khác nổi không kém là ông Dương Tấn Trước.
Chỉ riêng bất động sản đứng tên ông Dương Tấn Trước đã tạm tính khoảng 40 lô đất, trong đó có cả villa và shop house.
Nhưng bất ngờ nhất có lẽ là khối tài sản của một cá nhân là Nguyễn Phạm Khánh Nguyên.
Nguyễn Phạm Khánh Nguyên là cháu vợ của Dương Tấn Trước, tài sản kê biên lộ một quyền sử dụng đất đứng tên hộ Dương Tấn Trước.
Tại khu nhà ở 4,8 hectare, phường An Phú, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng còn ngăn chặn giao dịch một bất động sản thuộc dự án khu dân cư Tân Thuận Tây, phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp Hcm, cũng đứng tên Nguyễn Phạm Khánh Nguyên.
Với các tài khoản bị phong tỏa tại ngân hàng, ngoài số tiền khủng khoảng 1,5 nghìn tỷ đồng đứng tên Dương Tấn Trước, thì khối tài sản bà Nguyễn Phạm Khánh Nguyên đứng tên cũng rất lớn.
Cụ thể, Nguyễn Phạm Khánh Nguyên có một tài khoản mở tại Ngân hàng Á Châu ACB có số dư 104 tỷ đồng. Ngoài ra còn có 6 tài khoản mở tại BIDV với tổng số dư 1,25 tỷ đồng.
Tại BIDV, Khánh Nguyên còn có một tài khoản tiền đô có số dư hơn 1,02 triệu USD.
Bất ngờ nhất có lẽ là tài khoản mở tại Vietcombank có số dư.
Triệu USD. Như vậy, ở cả hai tài khoản tiền đô mở tại BIDV và Vietcombank, Nguyễn Phạm Khánh Nguyên đang có hơn 8,4 triệu USD với tỷ giá 25.400 đồng trên một USD. Số tiền USD này có giá trị khoảng 214 tỷ đồng.
Các tài sản này bị kê biên phong tỏa nhằm đảm bảo cho nghĩa vụ thi hành án của bị cáo Dương Tấn Trước.
Tại bản án sơ thẩm vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB giai đoạn 1, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đã yêu cầu nhiều doanh nghiệp nộp hàng ngàn tỷ đồng về Cục Thi hành án dân sự tp Hcm để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát trong toàn bộ vụ án.
Khi các doanh nghiệp nộp đủ số tiền vào tài khoản của Cục Thi hành án dân sự tp Hồ Chí Minh thì mới giải tỏa kê biên, chấm dứt ngăn chặn giao dịch, tạm dừng giao dịch đối với hàng loạt bất động sản, dự án khủng ở nhiều tỉnh thành phố.
Điển hình phía công ty Phương Trang gồm ông Phạm Đăng Quang, ông Nguyễn Hữu Luận và công ty cổ phần Phương Trang Futabus Life hoàn trả lại 1.200 tỷ đồng vào tài khoản của Cục Thi hành án dân sự Thành phố Hồ Chí Minh để đảm bảo thực hiện nghĩa vụ bồi hoàn cho bị cáo Lan trong toàn bộ vụ án. Khi công
Ty Phương Trang nộp đủ số tiền trên thì được nhận lại toàn bộ số cổ phần của Công ty Cổ phần Thương mại và Xây dựng Thành Hy, hợp đồng chuyển nhượng cổ phần giữa ông Phạm Đăng Quang, ông Nguyễn Hữu Luận và Công ty Cổ phần Phương Trang Futabus Life với bị cáo Trương Mỹ Lan, gồm Nguyễn Thị Minh, Lê Nguyễn Hồng Ân, Nguyễn Thị Huyền Anh được hủy bỏ. Chấm dứt ngăn chặn giao dịch, tạm dừng giao dịch đối với cổ phần của Công ty Cổ phần Thương mại và Xây dựng Thành Hiếu, ba dự án liên quan đến công ty này làm chủ đầu tư, gồm dự án khu thương mại và nhà ở cao tầng Golden Gate tại phường Tân Hưng, quận 7, dự án.

Sài Gòn cho phía công ty Phương Trang, gồm ông Phạm Đăng Quang, ông Nguyễn Hữu Luận và công ty cổ phần Phương Trang Futabus Life để tiếp tục thực hiện các dự án trên.
Tương tự, công ty cổ phần Sơn Long Thọ nộp số tiền 1.275 tỷ đồng vào tài khoản của Cục Thi hành án dân sự tp Hồ Chí Minh. Số tiền này dùng để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Lan trong toàn bộ vụ án.
điển hình phía công ty phương trang gồm ông phạm đăng quang ông nguyễn hữu luận và công ty cổ phần sơn long thọ nộp số tiền một hai trăm bảy mươi năm tỷ đồng vào tài khoản của cục thi hành án dân sự tp hcm số tiền này dùng để đảm bảo nghiệp vụ bồi hoàn của bị cáo lan trong toàn bộ vụ án